Để tiếp nối cho chuỗi sự kiện ra mắt các nền tảng số Make in Việt Nam.
Chiều ngày 25 tháng 9, Bộ Thông tin và Truyền thông đã tổ chức lễ ra mắt.
Nền tảng trợ lý ảo tiếng Việt, Viettel Cyberbot.
Đây là nền tảng được phát triển bởi Trung tâm Không gian mạng Viettel.
Với mục đích giúp doanh nghiệp tự động hóa quy trình chăm sóc khách hàng.
Trên nền tảng công nghệ xử lý ngôn ngữ tiếng Việt.
Viettel Cyberbot giúp doanh nghiệp xây dựng hệ thống tổng đài tự động.
Thông qua tương tác với khách hàng bằng tin nhắn chatbot.
Hoặc bằng giọng nói callbot.
Viettel Cyberbot ứng dụng công nghệ trí tuệ nhân tạo AI.
Để có thể hiểu được nội dung mà khách hàng muốn truyền tải.
Trong quá trình giao tiếp và tự động cải tiến hệ thống liên tục.
Từ chính những tình huống thực tế.
Tính đổi mới khác biệt của Viettel Cyberbot là kết hợp được các công nghệ xử lý giọng nói.
Với công nghệ xử lý ngôn ngữ tự nhiên tiếng Việt cùng một lúc.
Trong thời gian tới, Viettel Cyberbot sẽ phát triển trở thành nền tảng trợ lý ảo tiếng Việt toàn diện.
Có thể đáp ứng được đa dạng các nhu cầu của doanh nghiệp.
Triển khai hệ thống tổng đài chăm sóc khách hàng độc lập mà không cần có sẵn tổng đài nội bộ.